Ngày 29 tháng 9, Đảng bộ thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu đã long trọng tổ chức.
Lễ đón nhận huân chương lao động hạng nhất và gặp mặt kỷ niệm 15 năm ngày thành lập.
ngày hai mươi sáu tháng mười năm hai nghìn bốn hai mươi sáu tháng mười năm hai nghìn mười chín
Tháng 10 năm 2019. Chặng đường 15 năm xây dựng và phát triển, kinh tế thành phố Lai Châu có tốc độ tăng trưởng khá.
Năm 2018, thu ngân sách địa phương đạt trên 300 tỷ đồng, tăng 38 lần so với năm 2004.
Thu nhập bình quân đầu người đạt 51,6 triệu đồng một người một năm.
Hình thành vùng sản xuất nông nghiệp hàng hóa tập trung, nâng độ che phủ rừng đạt hai mươi bảy.
Toàn bộ tuyến đường nội thị đã được lắp đèn chiếu sáng.
Trên 85% đường nội thị được trồng cây xanh, thảm cỏ.
Đường giao thông nông thôn được cứng hóa.
Hộ dân được sử dụng điện lưới quốc gia và nước hợp vệ sinh.
100% trường học được xây dựng kiên cố.
Một trường đạt chuẩn quốc gia.
Xã, phường đạt chuẩn quốc gia về y tế.
7 trên 7 xã phường và 62 trên 74 bản tổ dân phố có nhà văn hóa.
Toàn Đảng bộ thành phố hiện có 38 tri bộ, đảng bộ cơ sở với 2.717 đảng viên.
Với những thành quả đạt được, thành phố Lai Châu được tặng thưởng huân chương lao động hạng nhất của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.